Cuối cùng thì tội ác nào cũng phải trả giá, tội phạm nào cũng sẽ bị trừng trị.
Và cuộc chiến chống lại cái ác sẽ là những cuộc chiến không khoan nhượng đến giây phút cuối cùng.
Bằng việc bắt giữ hai tên tội phạm giết người, cướp tài sản trong vụ án mạng xe ôm công nghệ.
Các chiến sĩ cảnh sát hình sự đã cho thấy rằng.
Dù trong hoàn cảnh khó khăn, với sự tinh vi của các đối tượng thì các anh vẫn không lùi bước.
Và cái ác sẽ phải đền tội.
Đồng thời đó cũng là sự cảnh báo về những hệ lụy mà xe ôm công nghệ cao có thể mang lại.
Và những người cung cấp sử dụng dịch vụ này.
Tới đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.